Thưa quý vị, thông tin về vụ việc 42 công dân Việt Nam bỏ trốn khỏi một sòng bài.
Thuộc huyện Con Thom, tỉnh Kandan, Campuchia, bơi qua sông Binh Di, An Giang về nước.
Đang nhận được sự quan tâm đặc biệt của dư luận.
Vâng, liên quan đến vụ việc thì Bộ Ngoại giao đã chỉ đạo các cơ quan đại diện Việt Nam tại Campuchia.
Liên hệ với cơ quan chức năng sở tại làm rõ thông tin và kiểm tra cơ sở này.
Đề nghị phía Campuchia điều tra nguyên nhân vụ việc, đồng thời khẩn trương triển khai các biện pháp bảo hộ công dân.
Chia sẻ về câu chuyện, cư dân mạng cũng cho rằng người dân cần cảnh giác trước những lời mời.
Lời kêu gọi qua Campuchia làm việc để hưởng việc nhẹ lương cao và không mất chi phí đi lại của các đối tượng trên mạng xã hội.
bước đầu làm việc với công ty bộ ngoại giao
Quan chức năng Việt Nam, những người này khai nhận bị một số đối tượng rụ rỗ qua Campuchia làm việc nhẹ lương cao.
Họ được đưa vào các casino buộc phải làm việc quá sức, quá giờ, không trả lương đầy đủ.
Từ đó, nhóm người này bàn bạc vượt biên về Việt Nam.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang Nguyễn Thanh Bình cho biết.
Trong số 42 lao động trốn chạy về Việt Nam vào ngày 18 tháng 8.
Chỉ có 3 người quê An Giang, đa phần còn lại ở các tỉnh miền Trung, miền Bắc.
Do đó, nhiều khả năng có đường dây tổ chức đưa lao động trái phép qua biên giới. Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang đã chỉ đạo các ngành chức năng khẩn trương điều tra về đường dây đưa lao động trái phép qua biên giới.
Cư dân mạng cho rằng vụ việc tiếp tục cho thấy thực trạng đáng lo ngại về tình trạng lừa đảo.
Những lời mời sang nước bạn làm việc nhẹ lương cao.
Nhưng cuối cùng lại trở thành nạn nhân bị cưỡng bức lao động, cưỡng đoạt tài sản, nguy hiểm đến tính mạng.
Xem clip vừa tội vừa thương, mong các cơ quan chức năng triệt phá các đường dây buôn người, lừa đảo lao động cưỡng ép này.
Thật buồn là nhiều người vẫn sập.
Bẫy với những lời mời gọi đi làm việc ở nước ngoài, việc nhẹ lương cao.
Biết bao bài học nhãn tiền, miếng phô mai chỉ có sẵn trên cái bẫy chuột mà thôi.
Mang theo ước mơ đổi đời và đã có không ít người phải bỏ mạng nơi xứ người, thật sự đau lòng.
Bơi qua sông Bình Di để về nước, trong số 42 người đã có một thanh niên 16 tuổi tử vong.
Cư dân mạng cho rằng đây là sự việc hết sức đau lòng.
Đặc biệt khi thực trạng lừa đảo.
Tổ chức đưa lao động trái phép qua biên giới đã nhiều lần được các cơ quan chức năng khuyến cáo.
Thế nhưng cũng đã có những người lao động Việt Nam phải bỏ mạng nơi xứ người.
Trước đó, công an tại nhiều địa phương đã tiếp nhận hàng trăm lá đơn đề nghị giải cứu.
Có người thân bị lừa sang Campuchia, bị bóc lột, cưỡng bức lao động và phải chuộc tiền nếu muốn về nước.
Cư dân mạng mong muốn các cơ quan chức năng nhanh chóng điều tra làm rõ và xử lý các vụ việc.